Còn tại Mỹ, vào ngày 6 tháng 12, chính quyền vùng lãnh thổ hải ngoại Puerto Rico của Mỹ thông báo.
Sẽ siết chặt các biện pháp kiểm soát dịch bệnh với khách du lịch nước ngoài.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của đại dịch, đặc biệt là sau khi biến thể Omicron xuất hiện.
Tuy nhiên, cuộc chiến chống dịch Covid-19 hiện nay trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Khi mà số ca nhiễm mới đã tăng vọt với hơn 20.000 ca mỗi ngày.
Bất chấp tỷ lệ tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19 khá cao, cùng các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt.
Đó có đóng cửa tất cả các cửa hàng, quán bar và nhà hàng từ 17 giờ hàng ngày.
Các bệnh viện ở Hà Lan hiện đang rơi vào tình trạng quá tải.
Trong bối cảnh có 2.143 người phải nhập viện vì Covid-19.
Trong đó có 611 ca phải điều trị trong khu chăm sóc đặc biệt.
Chiếm khoảng 59% số giường bệnh ở các khoa điều trị tích cực.
Thậm chí các hoạt động khám chữa bệnh không khẩn cấp cũng phải hoãn lại.
Vì bệnh nhân Covid-19 đã chật kín các khu khám bệnh.
Kể từ khi phát hiện ca bệnh đầu tiên vào hồi tháng 3 năm 2021.
Puerto Rico đã ghi nhận 3.273 ca tử vong do Covid-19.
Mặc dù chưa có báo cáo về trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Nhưng giới chức y tế vùng lãnh thổ này đã nhận định sự xuất hiện của biến thể mới.
Tại đây chỉ là vấn đề thời gian, nhất là khi Omicron đã được phát hiện tại Mỹ.
Từ ngày 4 tháng 12 tới, tất cả các du khách quốc tế từ 18 tuổi trở lên.
Đều phải xuất trình giấy chứng nhận đã hoàn thành tiêm chủng vaccine.
Ngừa COVID-19 khi nhập cảnh tại Colombia.
trong thông báo về trường hợp
6 tháng 12, Tổng thống Colombia Ivan Duque cho biết.
Những người trưởng thành ở Colombia cũng phải xuất trình chứng nhận tiêm chủng đầy đủ.
Để được vào các cơ sở công lập.
Anh và Đan Mạch hôm 5 tháng 12 đã ghi nhận hàng chục ca nhiễm Omicron mới.
Điều này làm dấy lên lo ngại biến thể này đã lây lan rộng rãi.
Biến thể mới Omicron của virus SARS-CoV-2 đã xuất hiện tại ít nhất 45 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong những ngày gần đây, Mỹ và phần lớn châu Âu đều ghi nhận.
Các ca nhiễm Omicron mới.
Khi ngày càng có nhiều các quốc gia báo cáo ca nhiễm Omicron.
Các hạn chế nghiêm ngặt hơn đang phủ bóng kỳ nghỉ lễ sắp tới.
Thời điểm nhiều người dân hy vọng rằng cuộc sống sẽ trở lại trạng thái bình thường.
Cơ quan Dịch vụ An ninh Y tế Anh cho biết, ngày 5 tháng 12.
Anh ghi nhận 86 ca nhiễm Omicron mới, nâng tổng số ca nhiễm biến thể mới này.
Tại nước này lên 246 ca, con số này cao hơn gấp đôi số ca nhiễm Omicron.
Được báo cáo một ngày trước đó.
Tại Đan Mạch, các cơ quan y tế địa phương ngày 5 tháng 12 báo cáo có 183 ca nhiễm Omicron.
Số ca nhiễm biến thể Omicron ở Đan Mạch đã tăng gấp 3 lần trong 48 giờ qua.
Ngày 3 tháng 12, Đan Mạch chỉ ghi nhận 18 ca nhiễm Omicron và 42 ca ghi nhận biến thể này.
Cả Anh và Đan Mạch đều là những nước đi đầu trong việc xét nghiệm SARS-CoV-2.
Và giải trình tự gen giúp họ có lợi thế hơn trong việc theo dõi sự lây lan.
Của virus và các đột biến.
Chúng ta sẽ thấy số ca nhiễm biến thể Omicron tăng lên tại các nước trên thế giới.
Trong vài tuần tới đây, điều này không có gì đáng ngạc nhiên.
Loại virus này chỉ đang hoạt động giống như một loại virus hô hấp có khả năng lây truyền cao.
Tiến sĩ Michael Osterholm, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Chính sách Bệnh truyền nhiễm.
Tại Đại học Minnesota cho biết.
Tiến sĩ Peter J. Hotez, hiệu trưởng trường Y học nhiệt đới quốc gia thuộc Đại học E. Baylor.
số ca nhiễm biến thể omicron tăng lên tại các nước trên thế giới trong vài tuần tới đây
Omicron hiện nay vẫn quá nhỏ để xác định mức tăng số ca bệnh trong thời gian tới.
Ông Hotez cho rằng vài trăm ca nhiễm Omicron chỉ là một phần nhỏ trong số khoảng 44.000 ca mắc.
COVID-19 mới mỗi ngày ở Anh và chưa đủ dữ liệu để kết luận biến thể này có nguy hiểm hơn Delta hay không.
Chuyên gia Hotez cũng cảnh cáo rằng sẽ là điều đáng lo ngại nếu số ca nhiễm Omicron tăng bằng 10.
Số ca nhiễm Delta vào cuối tuần này.
Ngay cả trước khi phát hiện ra biến thể mới, một số.
Gia y tế đã lưu ý rằng các quy định hạn chế đi lại ở châu Âu không đủ để ngăn chặn sự gia tăng số ca mắc bệnh.
Một số nước châu Âu có thể đang phải trả giá vì không tái áp dụng các hạn chế phòng dịch như đeo khẩu trang.
Trong nhà, giãn cách xã hội và yêu cầu người dân cách ly ở nhà nếu từng tiếp xúc với người mắc bệnh.
Jeremy Farrar, giám đốc của quỹ từ thiện Wellcome Trust và là cựu thành viên của cơ quan cố vấn.
Khoa học của chính phủ Anh, cho biết trong bài đăng trên trang Observer rằng.
Sự trỗi dậy của biến thể Omicron là một tín hiệu cho thấy những thành tựu đáng kinh ngạc.
Mà châu Âu đạt được trong cuộc chiến chống đại dịch đang bị hoang phí.
Ông Farrer cho rằng, các nước giàu có đang dần lãng quên COVID-19 khi nghĩ rằng điều tồi tệ nhất của đại dịch đã qua đi.
Ông Farah nói, biến thể Omicron còn là lời nhắc nhở rằng chúng ta vẫn ở gần thời điểm bắt đầu đại dịch hơn là điểm kết thúc.
Quý vị và các bạn thân mến.
Dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp trong bối cảnh biến thể mới Omicron.
Đang lây lan ra toàn cầu. Đặc biệt, châu Âu vẫn là điểm nóng dịch bệnh khi khu vực này đều ghi nhận số ca mắc mới và tử vong.
Vì COVID-19 cao gấp nhiều lần các khu vực khác trên thế giới trong tuần qua.
Trước đó, vào hồi tháng 11 năm 2021, nhiều nhà xác ở châu Âu đã quá tải thi thể nạn nhân COVID-19.
Khi hàng trăm người chết vì COVID-19 mỗi ngày trong 2 tháng qua ở Romania.
Một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt dịch mới nhất ở Trung và Đông Âu.
đây cũng là một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt dịch mới nhất ở trung và đông âu

Âu từng là tâm dịch, nhà xác quá tải, thi thể nạn nhân Covid-19, liệu kịch bản có lặp lại?
Cách đây khoảng một tháng, làn sóng Covid-19 mới đã càn quét một số quốc gia ở Trung và Đông Âu.
Nơi tỷ lệ tiêm chủng thấp hơn so với những nơi khác trong khu vực.
Trong khi các nhân viên y tế kêu gọi các biện pháp hạn chế cứng rắn, thậm chí là áp lệnh phong tỏa.
Các nhà lãnh đạo vẫn chậm chạp trong việc kiểm soát dịch suốt nhiều tuần.
Đầu tháng này, một quan chức của Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tuyên bố rằng châu Âu trở lại thành tâm chấn của đại dịch COVID-19.
Trong khi một số quốc gia Tây Âu đang chứng kiến sự gia tăng đột biến số ca nhiễm.
Các quốc gia ở Đông Âu đang ghi nhận số ca tử vong tăng vọt.
Romania, Bulgaria và các quốc gia ở vùng Balkan đã ghi nhận tỷ lệ tử vong vì Covid-19 trên đầu người cao nhất thế giới.
Trong tuần đầu tiên của tháng 11.
Tại một bệnh viện chính ở Bucharest, Romania, thi thể của những người chết vì Covid-19 xếp dọc hành lang trong những ngày gần đây vì không còn chỗ trong nhà xác.
Ở Serbia, một số bệnh viện rơi vào tình trạng quá tải đến mức chỉ nhận điều trị các bệnh nhân COVID-19.
trong khi đó những người quản lý ở nghĩa trang belgrade serbia cho biết hiện họ đang xử lý trung bình sáu mươi năm thi thể mỗi ngày so với khoảng ba mươi năm bốn mươi thi thể trước đại dịch
các khu mộ ở belgrade serbia cho biết hiện họ đang xử lý trung bình sáu mươi năm thi thể mỗi ngày so với khoảng ba mươi năm bốn mươi thi thể trước đại dịch
Nơi tỷ lệ tiêm chủng thấp buộc phải tạm dừng tất cả các ca phẫu thuật không khẩn cấp.
Để có thêm bác sĩ điều trị cho số lượng bệnh nhân COVID-19 ngày càng tăng.
Các chuyên gia cho rằng các chiến dịch tiêm chủng chậm chạp.
Các hệ số y tế thiếu nguồn lực tài chính và quản lý không hiệu quả.
Là những nguyên nhân nền tảng dẫn đến các đợt bùng phát dịch mới nhất ở khu vực trên.
Trong khi đó, các bác sĩ cho rằng một số chính phủ triển khai biện pháp chống dịch.
Mất nhiều thời gian và chưa đủ mạnh.
Với sức lây lan cao gấp nhiều lần các biến thể cũ, Omicron đang dần lây lan nhanh chóng.
Và khiến cho nhiều nước ở châu Âu không dám tưởng tượng đến mức độ tàn phá khủng khiếp của nó.
Trong thời gian tới đây.
Quý vị và các bạn thân mến, hiện tại số ca mắc mới tại các nước ở châu Âu.
Vẫn đang tăng lên từng ngày.
Chính quyền các nước đang phải siết chặt, tập trung vào việc hạn chế đi lại từ nước ngoài.
Và yêu cầu xét nghiệm SARS-CoV-2 nhiều hơn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về diễn biến dịch.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.